Nhân chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đến Cộng hòa Cuba từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 3.
Theo lời mời của Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Raúl Castro Ruz.
Hai bên đã ra tuyên bố chung. Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn tuyên bố chung Việt Nam Cuba.
Nhận lời mời của Đại tướng Raúl Castro Ruz, Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Việt Nam thăm cấp nhà nước Cộng hòa Cuba từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 3 năm 2000.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội đàm với Bí thư thứ nhất, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng, Đại tướng Raúl Castro Ruz.
Có các cuộc gặp trao đổi với bí thư thứ hai Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Esteban Lazo Hernández.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Miguel Díaz.
Tất cả các hoạt động đã diễn ra trong bầu không khí anh em và tin cậy lẫn nhau.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng đã đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm anh hùng dân tộc Cuba Jose Marti.
Và tại đài tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, thăm thành phố Santiago de Cuba, thăm lăng mộ.
Jose Marti và viếng mộ Tổng tư lệnh cách mạng Cuba Fidel Castro Ruz, thăm một số di tích lịch sử của thành phố anh hùng Santiago de Cuba.
Thăm trường tiểu học Võ Thị Thắng, gặp và phát biểu với đại diện thế hệ trẻ hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhận bằng tiến sĩ danh dự chuyên ngành khoa học chính trị của trường Đại học Tổng hợp La Habana.
Do quá trình cống hiến cho khoa học và những đóng góp xứng đáng cho công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Sự quan tâm chia sẻ với Cuba những kinh nghiệm lý luận và.
tổng bí thư nguyễn phú trọng đã nhận bằng tiến sĩ danh dự chuyên ngành khoa học chính trị của trường đại học tổng hợp la habana
Hai nhà lãnh đạo tái khẳng định mối quan hệ hữu nghị đặc biệt và đoàn kết gắn bó giữa Việt Nam và Cuba.
Là biểu tượng của thời đại và là tài sản vô giá của hai đảng và nhân dân hai nước.
Hai bên khẳng định quyết tâm tiếp tục kế thừa và phát huy di sản trường tồn của Chủ tịch Hồ Chí Minh và Tổng tư lệnh Fidel Castro.
Những người tiên phong trong việc gìn giữ và phát huy mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp, gắn kết hai dân tộc Việt Nam, Cuba.
Hai bên cho rằng việc mở rộng, thắt chặt và làm sâu sắc mối quan hệ đoàn kết anh em và hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Nhằm đóng góp tích cực cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ở mỗi nước, vào hòa bình, ổn định và phát triển tại mỗi khu vực và trên thế giới.
Tại cuộc hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Bí thư thứ nhất Chủ tịch Raúl Castro bày tỏ hài lòng về quan hệ song phương tốt đẹp giữa hai nước.
Khẳng định quyết tâm đưa quan hệ đặc biệt giữa hai nước sang giai đoạn phát triển mới trên cơ sở tin cậy chính trị.
Nhấn mạnh việc nâng cao hiệu quả hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư và trên các lĩnh vực khác, thông báo cho nhau tình hình mỗi đảng, mỗi nước và thảo luận những vấn đề quốc tế cùng quan tâm.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí cho rằng các thế hệ tương lai Việt Nam và Cuba sẽ là lực lượng kế cận trung thành của lịch sử quan hệ đoàn kết và hữu nghị giữa hai dân tộc.
Đã, đang và sẽ luôn gắn bó trong sự nghiệp bảo vệ sự vững chắc không thể đảo ngược của chủ nghĩa xã hội và của một thế giới công bằng, bình đẳng và bền vững hơn.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chúc mừng thành công của cuộc bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các tỉnh, thành phố và đại biểu Quốc hội chính quyền nhân dân khóa 9 diễn ra vào ngày 11 tháng 3 năm 2018 vừa qua.
Tin tưởng chắc chắn rằng dưới ánh sáng của các nghị quyết do Đại hội 6, 7 của Đảng Cộng sản Cuba đề ra, Cuba sẽ tiếp tục thực hiện thành công tiến trình cập nhật hóa mô hình kinh tế và xã hội xã hội chủ nghĩa.
Mở ra một giai đoạn phát triển mới của công cuộc.
Trong bối cảnh hiện nay, khi Việt Nam đang đẩy mạnh công cuộc đổi mới và Cuba đang tích cực triển khai đường lối cập nhật hóa mô hình phát triển kinh tế xã hội, xã hội chủ nghĩa.
Hai bên cần duy trì thường xuyên các cuộc gặp, tiếp xúc ở tất cả các cấp.
Hai bên cần duy trì các cuộc trao đổi lý luận thực tiễn, chia sẻ kinh nghiệm trong công tác lãnh đạo nhà nước, quản lý kinh tế xã hội, công tác xây dựng Đảng và mối quan hệ giữa Đảng với các tổ chức thanh niên.
Tiếp tục hợp tác chặt chẽ về quốc phòng, an ninh và đối ngoại.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của các cơ chế hợp tác song phương như thỏa thuận trao đổi và hợp tác giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Cuba.
Hội thảo lý luận giữa hai đảng, Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác kinh tế, khoa học và kỹ thuật, tham khảo chính trị giữa hai bộ ngoại giao.
Quan hệ giữa Bộ Quốc phòng Việt Nam và Bộ các lực lượng cách mạng Cuba, trao đổi về mô hình kinh tế xã hội của hai nước.
Hai bên bày tỏ quyết tâm tăng cường hiệu quả và hiệu lực của các cơ.
Chế này. 9. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch Raúl Castro nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đẩy mạnh và nâng cao hơn nữa hiệu quả hợp tác kinh tế.
Đánh giá cao việc hai bên kết thúc đàm phán hiệp định thương mại mới trong khuôn khổ chuyến thăm.
Coi đây là cơ sở để tiếp tục mở rộng quan hệ trong lĩnh vực kinh tế thương mại.
Cuba ủng hộ việc tăng cường đầu tư của Việt Nam vào Cuba thông qua việc ký kết các dự án đầu tư quan trọng và sẽ tiếp tục tạo môi trường thuận lợi cho mục đích này.
Hai bên sẽ xem xét tiềm năng của mỗi nước để mở rộng hợp tác trong lĩnh vực các ngành ưu tiên như là năng lượng, viễn thông, du lịch, xây dựng.
Dịch vụ y tế, nông công nghiệp và công nghiệp, lương thực, lương thực thực phẩm, dược phẩm, công nghệ sinh học, giao thông vận tải và các lĩnh vực khác.
Hai bên đánh giá cao tầm quan trọng của các văn kiện hợp tác đã ký kết trong chuyến thăm về các lĩnh vực nông nghiệp, xây dựng.
Thông tin và truyền thông, nguồn nhân lực và an sinh xã hội, khoa học và công nghệ.
Đồng chí Raúl Castro cảm ơn Đảng, Nhà nước, Chính phủ Việt Nam đã xóa nợ của chính phủ Cuba đối với chính phủ Việt Nam và cho rằng đây là minh chứng thể hiện mối quan hệ đặc biệt giữa hai nước.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ hài lòng về sự tương đồng hoàn toàn trong lập trường của hai nước đối với nhiều vấn đề quốc tế.
Nhấn mạnh các tranh chấp quốc tế cần được giải quyết bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, hiến chương.
Quốc, tôn trọng các nguyên tắc độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và quyền tự quyết của các quốc gia.
Không can thiệp vào công việc nội bộ, không sử dụng hoặc đe dọa sử dụng vũ lực.
Hai bên nhất trí cho rằng mối quan hệ song phương ngày càng được thắt chặt giữa hai nước Việt Nam Cuba sẽ góp phần mở rộng sự hợp tác giữa Việt Nam.
Với các nước khu vực Mỹ Latin và Caribe, giữa Cuba với các nước khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác, phát triển và phồn vinh ở hai khu vực và trên thế giới.
Hai bên ghi nhận vai trò của các tổ chức khu vực và liên khu vực như cộng đồng các nước Mỹ Latin và Caribe.
Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, Diễn đàn Hợp tác Đông Á Mỹ Latin trong việc tăng cường các mối quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác trên cơ sở tôn trọng và cùng chung sống hòa bình, tôn trọng luật pháp quốc tế như tinh thần tuyên bố Mỹ Latin và Caribe.
Là khu vực hòa bình.
Hai bên tái khẳng định tính hiệu lực của các nguyên tắc cơ bản của phong trào không liên kết.
Nhấn mạnh các mục tiêu và nguyên tắc hoạt động của phong trào không liên kết cần được tôn trọng triệt để.
Đánh giá cao những đóng góp của phong trào với việc bảo vệ các nguyên tắc của luật pháp quốc tế.
Và cho rằng phong trào không liên kết cần được củng cố hơn nữa để đương đầu một cách hiệu quả với những thách thức to lớn của thế giới ngày nay.
Khẳng định cam kết thúc đẩy hòa bình, an ninh quốc tế.
Giải trừ quân bị, đặc biệt là giải trừ vũ khí hạt nhân.
Hài lòng với việc Việt Nam và Cuba đã ký và tham gia vào Hiệp ước cấm vũ khí hạt nhân.
Hai bên cũng nhất trí triển khai hiệu quả các mục tiêu phát triển bền vững và chương trình nghị sự 2030.
Tiếp tục đóng góp tích cực vào các nỗ lực trong việc đối phó với biến đổi khí hậu.
Qua việc thúc đẩy sự tôn trọng và áp dụng Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu.
Và thỏa thuận Paris trên nguyên tắc trách nhiệm chung nhưng tôn trọng sự khác biệt.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục ủng hộ lẫn nhau tại các tổ chức quốc tế và diễn đàn đa phương.
Mà hai nước là thành viên, nhất là tại Liên Hợp Quốc, gồm cả việc ủng hộ các ứng cử viên của nhau.
Thống nhất lập trường chung thông qua các cuộc trao đổi định kỳ giữa chính phủ hai nước.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường phối hợp, hợp tác và ủng hộ lẫn nhau trong khuôn khổ.
Cuộc gặp quốc tế của các đảng Cộng sản và công nhân, Diễn đàn Sao Paulo.
Cũng như các diễn đàn chính trị xã hội khác.
Hai bên đánh giá cao kết quả thành công của chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa Cuba.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, coi đây là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt trong bối cảnh kỷ niệm lần thứ 45.
Chuyến thăm lần đầu đến Việt Nam của Tổng tư lệnh Fidel Castro Ruz.
Nguyên thủ quốc gia duy nhất thăm vùng vừa được các chiến sĩ Việt Nam giải phóng.
Tại vị tuyến 17, tỉnh Quảng Trị.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn Bí thư thứ nhất.
Chủ tịch Raúl Castro Ruz cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba.
Về sự đón tiếp trọng thị, sự nồng hậu, hiếu khách dành cho cá nhân Tổng Bí thư.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trân trọng mời Bí thư thứ nhất, Chủ tịch Raúl Castro sang thăm chính thức Việt Nam.
Đồng chí Raúl Castro chân thành cảm ơn và vui vẻ nhận lời mời.
Chuyến thăm sẽ được thu xếp qua đường ngoại giao.
La Habana, ngày 29 tháng 3 năm 2015.
Hết tuyên bố chung.